Do biết chút ít kiến thức về y khoa nên đối tượng Hữu thường được người dân địa phương mời về nhà để chữa bệnh viêm xoang.
Đến ngày 13 tháng 1 năm 2017, bà Nguyễn Thị Bé Sáu ở ấp 3 xã Vĩnh Hòa Hưng Bắc, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang mời đối tượng Hữu về nhà để chữa bệnh cho cháu ruột 15 tuổi và trong quá trình chữa bệnh cho cháu bé.
Hữu đã rụ rỗ và ép cháu bé quan hệ tình dục với mình nhiều lần, nhưng sau 10 ngày chữa bệnh thì hành vi đồi bại của Hữu mới bị gia đình cháu bé phát hiện và trình báo với cơ quan công an.
Tại cơ quan điều tra, Hữu đã nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và chờ ngày phán xét của pháp luật.